Xác minh nhân thân của chị Phương thì chị Phương bỏ chồng, bỏ chồng gần 10 năm rồi.
Và về sinh sống với mẹ đẻ, sinh sống mẹ đẻ.
Mẹ đẻ thì lại có một số nhà, có một số phòng trọ.
Để cho những người công nhân các nơi về đấy thuê trọ.
Bên cạnh đó, trinh sát còn thu thập được nhiều thông tin cho thấy.
Từ năm 2015 đến 2022.
Chị này có quan hệ tình cảm với một người đàn ông tên Minh.
Kém tuổi, quê ở Thanh Hóa.
Làm công nhân.
Tại một khu công nghiệp trên địa bàn thành phố Tử Sơn.
Tiến hành kiểm diện người đàn ông này.
Thì những người quen của anh ta cho biết.
Thời gian gần đây, Minh không thường xuyên có mặt tại Tử Sơn.
Số tài liệu đã thu thập về Minh được tiếp tục sử dụng để đấu tranh với Nguyễn Thị Phương.
Đến cuối giờ chiều 19 tháng 9, Phương mới thừa nhận mối quan hệ tình cảm với Trần Văn Minh.
Sinh năm 1983, trú tại xã Cẩm Long, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa. Năm 2018 thì chị Phương ly hôn với chồng, cho nên là mối quan.

tuy nhiên đến khoảng tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai do công việc làm ăn của minh gặp nhiều khó khăn

nên minh đã đi về thanh hóa để sinh sống
An địa phương truy tìm tung tích đối tượng. Đối tượng Minh này là hiện là sống với bà nội. Đối tượng đã ly thân với vợ và có con nhỏ. Thế thì qua.
Nghiên cứu cái đặc điểm nhân thân cũng như là đã xác minh các cái địa điểm tại địa bàn Bắc Ninh, xác định.

nói thật sự là người ta chỉ là người đàn ông ví dụ như người đàn bà thế này thế kia thì người ta đến thôi
và em cảm thấy là lúc này sai vì người ta cũng có gia đình người ta có vợ con cũng giống mình thôi

Sai lầm nào cũng phải trả giá, nhẹ thì có thể là sự khinh khi, coi thường của những người xung quanh, là tấm gương xấu cho con cái.
Nặng hơn thì phải sống trong khổ đau, ân hận, dày vò cho đến khi nhắm mắt lìa đời.
Mà cũng có khi sai lầm lại phải trả giá.
Bằng chính mạng sống quý giá của mình.
Kết cục bi thảm cho ba nhân vật trong vụ án này hy vọng sẽ là tấm gương để mỗi cá thể soi dọi, điều chỉnh hành vi của mình.
Sao cho không chỉ tuân thủ quy định pháp luật mà còn sống đúng với chuẩn mực đạo đức của xã hội, của dân tộc.
Đây cũng chính là thông điệp mà những người tham gia điều tra khám phá vụ án muốn gửi gắm tới người dân.
Xác minh nhân thân và mẫu vật phẩm để sau này phục vụ cho công tác giám định ADN.
Khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng nhận định nạn nhân chết do bị ngạt nước.
Có nghĩa là khi nạn nhân bị rơi xuống sông thì vẫn chưa tử vong và không có dấu hiệu bị ngoại lực tác động.
Điều này đặt ra giả thiết có thể nạn nhân tự tử.
Tuy nhiên, các chi tiết nạn nhân bị trói hai tay chân được bọc vào một chiếc võng buộc chặt hai đầu.
Cùng với hai chiếc bao tải đựng bê tông.
Hai chiếc bao tải chứa bê tông mục đích để cho xác nạn nhân chìm xuống đáy sông, tránh bị phát hiện.
Vì vậy, giả thiết nạn nhân tự tử hoàn toàn bị loại bỏ.
Sau khi chúng tôi tiến hành khám nghiệm tử thi á.
Thì phát hiện trên tử thi có hai bao, trong đó có một bao chứa tảng bê tông.
Chúng tôi có nhận định phán đoán là khả năng đối tượng thực hiện hành vi phạm tội xong.
Là dùng hai bao.
Để vào hai tảng bê tông cột vào xác nạn nhân và di chuyển xuống sông để dìm xuống sông nhằm phi tang.
Tuy nhiên là ở cái dòng sông này lưu lượng tàu ghe ra rất nhiều.
Thì khả năng là do cái chân vịt của các cái phương tiện nó làm rách và tạo cái lỗ hổng.
Nên một tảng bê tông của bên phần bao nó bị tuột ra.
Từ đó là làm.
Giảm nhẹ đi cái trọng lượng kết hợp với cái quá trình trương thối của nạn nhân.
Từ đó là đẩy xác nạn nhân nổi trên mặt nước.
Thì đây là ngoài cái ý muốn của đối tượng.
Nhận định đây là một vụ giết người, phi tang xuống sông.
Vì tính chất nghiêm trọng của vụ án, Công an tỉnh Sóc Trăng đã thành lập chuyên án, điều tra phá án và truy tìm nhân thân của nạn nhân.
Để điều tra phá án một cách nhanh nhất thì phải tìm được danh tính của nạn nhân.
Vì vậy, trong khi ban chuyên án được thành lập.
Thì một tổ trinh sát được cử đến những xã lân cận nơi phát hiện ra xác nạn nhân để dò hỏi tin tức.
Trở lại hiện trường, nơi phát hiện ra xác chết, cơ quan điều tra nhận định đây chỉ là hiện trường giả, là nơi phi tang và hiện trường thật ở đâu.
Đó là câu hỏi mà các.
Điều tra viên đang đi tìm lời giải.
Khúc sông này cách xa khu dân cư.
Vì vậy, để làm cho nạn nhân ngất đi, trói chân tay và di chuyển nạn nhân đến địa điểm này.
Cùng với hai bao tải chứa bê tông rồi phi tan xuống dưới sông thì hung thủ phải là người khỏe mạnh hoặc có hai người trở lên.
Trong lúc cơ quan điều tra xác minh nhân thân của xác chết.
Thì tối muộn ngày 9 tháng 1 năm 2015.
Một người phụ nữ tên là Văn Thị Thủy đến cơ quan công an báo tin.
Về việc chồng chị này là anh Trần Văn Nhân mất tích đã gần một tuần nay vẫn chưa thấy về.
Chỉ cung cấp là cỡ khoảng 11 giờ đêm ngày 5 tháng 1 năm 2013 đó.
Thì có một chiếc xe Honda chạy đến nhà chị và kêu chồng chị ra.
Rồi sau đó chồng chị quay vô lấy.
Lấy cái võng và.
Thì trong cái quá trình điều tra đó thì nó trùng khớp với cái võng mà mình thu được trên tử thi.
Rồi và chỉ cung cấp cho cái cơ quan điều tra cái giấy chứng minh nhân dân.
Cơ quan điều tra căn cứ cái giấy chứng minh nhân dân của chị và trưng cầu giám định dấu vân tay giữa cái dấu chứng minh nhân dân và cái tử thi.
Sau khi chị Văn Thị Thủy cung cấp số chứng minh thư của chồng chị là anh Trần Văn Nhân, sinh năm 1971, ở xã An Ninh, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Phòng Kỹ thuật hình sự Công an huyện Sóc Trăng đã trưng cầu giám định ADN và dấu vân tay của anh Nhân trên chứng minh thư với dấu vân tay của nạn nhân chưa rõ danh tính mà cơ quan điều tra đang tiến hành xác minh.
Trong lúc chờ đợi kết quả từ cơ quan điều tra, gia đình anh Trần Văn Nhân đã tin rằng tử thi được phát hiện trong chiếc võng màu xanh bộ đội chính là anh Nhân. Từ đặc điểm quần áo cho đến đặc điểm nhận dạng chiếc võng mà chị Thủy, vợ anh cho rằng anh đã cầm đi.

từ đặc điểm quần áo cho đến đặc điểm nhận dạng chiếc vỏng mà chị thủy vợ anh cho rằng anh đã cầm đi trước khi bị mất tích
Ngay sau khi có kết quả giám định, cơ quan điều tra đã đến gia đình gặp gỡ với vợ của anh Nhân là chị Văn Thị Thủy.
Tại đây, các cán bộ điều tra đã phát hiện chi tiết đặc biệt bất ngờ.
Khi thấy anh Nhân ngủ say, Thủy ra ngoài gọi Trần Tuấn Thanh vào.
Lời khai của Văn Thị Thủy.
Và Văn Thị Thủy là người giúp sức cho Trần Tuấn Thành.
Vì theo lời khai của Thủy.
Trong khi bị siết cổ.
Anh Nhân đã bất ngờ tỉnh dậy và có phản kháng.
Thúy đã ngồi đè lên người anh.
Và giữ chặt tay.
Cho Thanh siết cổ.
Đến khi thấy anh Nhân không còn cử động gì nữa.
Anh Nhân lúc đó mới chỉ bị ngất đi.
Hai kẻ thù ác tưởng rằng anh đã chết.
Bọc anh Nhân trong chiếc võng.
Đồng thời buộc thêm hai bao tải chứa bê tông.
Nhằm mục đích cho xác anh Nhân.
Mãi mãi chìm xuống đáy sông.
Thế nhưng lưới trời lồng lộng.
Tùy thừa khó thoát.
Một chiếc bao tải không hiểu lý do gì.
Mà bị rách khiến miếng bê tông rơi ra.
Sức nặng của một bao tải chứa bê tông.
Còn lại không đủ sức níu giữ xác nạn nhân.
Nằm lại dưới đáy sông.
Nó đã nổi lên.
Tố cáo tội ác của những kẻ mất nhân.
Tội ác sẽ phải trả giá.
Và bị pháp luật trừng trị.
Trần Tuấn Thanh đã bị tòa án huyện Mỹ Tú.
Tỉnh Sóc Trăng tuyên án tử hình.
Văn Thị Thủy vì đang nuôi con nhỏ.
Nên nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
với bức án tù trùng thần